Đối tượng buôn bán ma túy ôm súng và lựu đạn cố thủ. Đối tượng bị bắt giữ là Đào Viết Sơn, 27 tuổi, trú tại huyện Hương Sơn.
Sơn là em họ của Nguyễn Thành Trung, đối tượng ôm súng lựu đạn cố thủ hơn 4 tiếng đồng hồ vào chiều ngày 15 tháng 2, sau đó mới chịu đầu thú.
Khám xét khẩn cấp nhà của đối tượng Đào Viết Sơn, lực lượng công an tiếp tục thu giữ 1.800 viên ma túy tổng hợp và một lượng ma túy đá.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 15 tháng 2, tại tuyến đường liên xã của huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Tĩnh, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Công an huyện Hương Sơn đã đón lõng nhóm đối tượng đi trên hai chiếc xe ô tô nghi đang vận chuyển số lượng lớn ma túy.
Chiếc xe bán tải bỏ chạy rồi lao xuống ruộng, hai đối tượng đi trên xe rút súng và lựu đạn đe dọa lực lượng chức năng cố thủ trong xe.
Đến 19 h 15 phút cùng ngày, đối tượng còn lại là Nguyễn Thành Trung đã buông vũ khí đầu hàng.
Liên quan tới vụ án nữ sinh Cao Thị Mỹ Duyên, 21 tuổi, trú ở xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên bị sát hại.
Vào chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã tiến hành khai quật, khám nghiệm lại thi thể của nạn nhân.
Việc khai quật khám nghiệm lại thi thể của nữ sinh xấu số đã được tiến hành tại nghĩa trang của xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Việc khai quật khám nghiệm lại tử thi của nạn nhân là do còn có nhiều mâu thuẫn trong lời khai của các đối tượng đã bị bắt và tạm giữ.
Đồng thời, cơ quan điều tra muốn thu thập thêm các chứng cứ củng cố hồ sơ có liên quan tới vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng này.
Việc triển khai công tác khám nghiệm lại tử thi của nạn nhân được cơ quan công an tiến hành rất nghiêm ngặt, chỉ có người nhà của nạn nhân được phép tiếp cận hiện trường.
Những ngày gần đây, thông tin dư luận cho rằng nữ sinh Cao Thị Mỹ Duyên bị sát hại.
Khi đang mang thai khoảng 4 tuần. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên vẫn chưa khẳng định về điều này.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trương Mạnh Tuấn, 32 tuổi, phó phòng kinh doanh tại một chi nhánh ngân hàng ở thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An để điều tra về hành vi giết người.
Sau khi được phẫu thuật và điều trị vết thương ở bụng do tự sát không thành, hiện sức khỏe của Tuấn đã khá ổn định.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã gửi mẫu máu của nghi phạm Tuấn để xét nghiệm ma túy nhưng hiện vẫn chưa.
cơ quan cảnh sát điều tra đã gửi mẫu máu của nghi vọng
Do vết thương quá nặng. Sau khi gây án, Tuấn đã lái xe ô tô bỏ trốn. Đến khoảng hơn 3 giờ sáng ngày 11 tháng 2, công an đã phát hiện và bắt giữ Tuấn. Trên cơ thể không có quần áo và bị thương khá nặng ở phần bụng do nghi phạm này định tự sát.
Ban đầu, công an xác định vào tối ngày 8 tháng 10, Tuấn có đi hát karaoke với bạn và khi trở về có biểu hiện bất thường nghi sử dụng ma túy.
Tối ngày mười tháng 2, Tuấn tiếp tục đi chơi với bạn đến khuya, khi trở về nhà thì gây ra vụ việc.
Một nhóm người cầm hung khí chạy xe máy đuổi chém hai thanh niên trên đường Thái Thanh Hạnh, phường 8 thành phố.
Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang rồi nhanh chóng tẩu thoát. Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Tiền Giang đang truy xét nhóm người trên.
Vào lúc 16 h chiều ngày 16 tháng 2, Nguyễn Hoàng Phúc và Võ Thành Tâm cùng trú tại thành phố Mỹ Tho đang trên đường.
Thì bị nhóm người chạy xe máy đeo khẩu trang mang theo hung khí truy đuổi.
Phúc chạy đến con hẻm trên đường Thái Xanh Hạnh thì bị nhóm thanh niên này chém gục.
Nhóm người gây án nhanh chóng tẩu thoát. Phúc nhập viện cấp cứu trong tình trạng nhiều vết thương ở vùng đầu, tay và gãy xương trụ cẳng tay trái.
Sau khi cấp cứu ban đầu, nạn nhân được chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh để điều trị.
Công an đã khám nghiệm truy xét thủ phạm và làm rõ nguyên nhân.
Và đến đây bản tin nhanh cũng xin được tạm dừng. Xin cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.